Robot phục vụ bàn tại các cửa hàng dịch vụ vốn đã trở nên khá quen thuộc tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Thế nhưng ở Việt Nam thì điều này vẫn còn khá xa lạ.
Một ý tưởng mới lạ và thú vị đã được các bạn trẻ Việt Nam thực hiện.
Chính là việc sử dụng robot như là một nhân viên phục vụ bàn.
Với ý tưởng độc đáo và mới lạ, anh Đỗ Trung Thanh cùng với các cộng sự của mình.
Đã cho ra mắt một quán cà phê mới lạ lần đầu tiên xuất hiện ở Hà Nội.
Khách đến quán sẽ được trải nghiệm một dịch vụ vô cùng độc đáo.
Khi robot tự động do chính anh Thanh cùng với các cộng sự thiết kế.
Theo anh Đỗ Trung Thanh, ý tưởng về một chú robot phục vụ bàn này xuất hiện trong một lần đi Nhật Bản. Con robot này thì lấy cảm hứng từ việc là tôi và một số người bạn khi mà được trải nghiệm dịch vụ nhà hàng trong cái nhà hàng sushi ở Nhật Bản thì chúng tôi thấy rằng là họ đang sử dụng robot vào trong việc là bưng bê đồ cho khách. Chúng tôi muốn đem công nghệ đó.
Sau 3 tháng nghiên cứu và đưa vào thử nghiệm với mức chi phí khoảng gần 200 triệu đồng.
Robot Mota được đưa vào hoạt động như một nhân viên chạy bàn thực thụ.
Sau khi nhận được yêu cầu của khách hàng, nhân viên sẽ cài đặt lệnh cho robot mang đồ uống tới vị trí khách ngồi.
Điều này đem lại cho khách hàng sự ngạc nhiên và thích thú vô cùng.
Việc sử dụng robot phục vụ bàn thay cho người phục vụ đem lại rất nhiều lợi ích.
Nhưng bên cạnh đó cũng có những ý kiến trái chiều, khác nhau.
Về những bất cập trong việc sử dụng robot phục vụ bàn.
Em cảm thấy là để cho robot phục vụ thay cho mọi người thì con người sẽ giảm tải đi cái công việc mình phải làm ấy ạ.
Và đó thì cũng có một cái bất cập là nếu như sau này họ làm sản xuất nhiều cái con robot để phục vụ bán.
Thì sẽ mất đi một lượng lớn công ăn việc làm cho sinh viên.
Có thể linh động tiếp khách, cười nói. Robot thì chỉ làm được một phần đấy thôi.
Tuy nhiên là chính vì robot không có cảm xúc nên là làm việc với cả các nhân viên khác thì nó sẽ không gây bất đồng.
Và cái hiệu suất làm việc của robot thì cao hơn rất là nhiều.
Trong thời gian sắp tới đây, theo cha đẻ của robot Mota.
Chú robot này sẽ được nâng cấp hơn và được đưa vào các thị trường khác lớn hơn.
Trong tương lai thì về con robot này chúng tôi sẽ nâng cấp.
Nên cả hệ thống về phần mềm và phần cứng để cho robot giống với con người hơn.
Chúng tôi rất muốn nhân bản mẫu robot này để phục vụ được một cách đại trà hơn.
Phổ thông hơn tại các nhà hàng, quán ăn ở Việt Nam.
Hy vọng trong tương lai sẽ còn nhiều hơn nữa những sáng tạo của những bạn trẻ.
Để những chú robot phục vụ được sử dụng rộng rãi hơn nữa.